Nhằm xoa dịu phần nào những nỗi đau của các mảnh đời bất hạnh, tại nhiều nơi cộng đồng người khuyết tật đã chung tay.
Sẻ chia những mảnh đời kém may mắn thông qua các hoạt động thiện nguyện do chính những người khuyết tật tổ chức thực hiện.
Tại Bệnh viện Huyết học Truyền máu Trung ương, những bệnh nhân có hoàn cảnh đặc biệt đang điều trị tại đây.
Đã được những phần quà thiết thực và ý nghĩa trong ngày 17 tháng 5 vừa qua.
Có lẽ đối với những bệnh nhân đã điều trị lâu dài ở Bệnh viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Việc chứng kiến các đoàn thiện nguyện đến với bệnh viện đã không còn là điều mới mẻ.
Thế nhưng ngày hôm nay, hơn 40 phần quà đặc biệt với tổng trị giá trên 40 triệu đồng.
Đã được trao tới các bệnh nhân mắc bệnh máu khó đông và những người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Điểm đặc biệt của chương trình lần này là mọi nguồn quỹ để thực hiện chương trình.
Phần lớn đều đến từ các hoạt động biểu diễn âm nhạc đường phố do chính các bạn khuyết tật của nhóm Thương Thương Handmade.
Hát vì người bệnh cùng các tình nguyện viên thực hiện.
Chúng tôi cũng mong muốn để chia sẻ với cộng đồng là ngoài những cái trường hợp yếu thế như là mọi người vẫn biết.
Thì những bệnh nhân bị máu khó đông cũng là một cái trường hợp rất là đặc biệt.
Hy vọng là qua cái chương trình này thì cộng đồng sẽ dành sự quan tâm đến những bệnh nhân máu khó đông nhiều hơn.
Giúp họ có một cuộc sống tốt hơn và có một cái.
Cơ hội tìm kiếm việc làm cũng như là hòa nhập cộng đồng vừa với sức lực của mình hơn.
Người khuyết tật là những người có khiếm khuyết trên cơ thể và thường gặp rất nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Bởi vậy mà hơn ai hết, họ hiểu rõ khó khăn mà những người kém may mắn gặp phải.
Và cùng nhau chia sẻ với cộng đồng là cách thiết thực nhất họ có thể làm để lan tỏa yêu thương.
Chúng ta làm thiện nguyện thì nó là xuất phát từ khả năng của mình và từ trong chính tâm hồn của mình.
Và tôi nghĩ rằng người khuyết tật hay người bình thường.
Chúng ta đều có thể làm thiện nguyện và qua chương trình, tôi muốn truyền tải một thông điệp đến với cộng đồng.
Cùng nhau hướng tới những việc làm có ích để cảm nhận những điều tốt đẹp đến với cuộc sống và cộng đồng.
Có thể thấy với việc nhận và chia sẻ lại sự ủng hộ, giúp đỡ của cộng đồng tới những hoàn cảnh khó khăn hơn trong cuộc sống.
Không chỉ là việc làm khẳng định tinh thần tương thân tương ái của chính những người khuyết tật.
Mà còn là nhịp cầu kết nối những tấm lòng thiện nguyện trong cộng đồng.